Đồng chí Mai Tiến Dũng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ đã chủ trì họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2019 với sự tham gia của đại diện lãnh đạo nhiều bộ ngành.
Trả lời câu hỏi về việc còn một số nơi tổ chức dâng sao giải hạn, các hiện tượng biến tướng lợi dụng tín ngưỡng tâm linh biến thành các dịch vụ thu tiền trục lợi cần chấn chỉnh.
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Trịnh Thị Thủy cho rằng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn gửi Bộ Nội vụ, Giáo hội Phật giáo đề nghị chấn chỉnh lợi dụng hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng, văn hóa lễ hội biến thành dịch vụ thu tiền trục lợi. Và ngay khi có những hiện tượng như vậy thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch với trách nhiệm của mình đã có công văn gửi cho Bộ Nội vụ và Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị chấn chỉnh cái việc lợi dụng các cái hoạt động tôn giáo tín ngưỡng cũng như là các hoạt động văn hóa lễ hội để biến thành những cái dịch vụ để thu tiền mang tính trục lợi.
Về vấn đề bạo lực học đường, Chính phủ có Nghị định 80 về môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện, phòng chống bạo lực học đường.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và các bộ ngành đã có 11 thông tư liên quan hướng dẫn Nghị định 80, trong đó Bộ Giáo dục ban hành thông tư 31 xây dựng tổ tư vấn học đường.